Việt Nam đang là một trong năm quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Mỗi năm có trên 10 cơn bão đổ bộ vào nước ta và khoảng 80 90% dân số chịu ảnh hưởng của bão.
Trong khi đó, công tác dự báo khí tượng thủy văn trong nước còn gặp nhiều khó khăn.
Do vậy, công tác dự báo đã được tăng cường để giảm thiểu những thiệt hại do thiên tai gây ra.
Hạn hán, mưa lũ bất thường, những hiện tượng khí hậu cực đoan.
Nếu không dự báo được sẽ gây ra hậu quả về kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, biến đổi khí hậu diễn biến ngày càng phức tạp, phá vỡ các quy luật khí tượng thủy văn tồn tại nhiều năm qua.
Khiến cho công tác dự báo khí tượng thủy văn gặp không ít khó khăn.